Đức mới đây đã ra sức kêu gọi các nước thành viên tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Sớm phê chuẩn đơn xin gia nhập liên minh quân sự này của Phần Lan và Thụy Điển.
Lời kêu gọi của Đức được đưa ra sau khi các nhà lãnh đạo NATO hôm 29 tháng 6.
Chính thức mời Thụy Điển và Phần Lan gia nhập liên minh tại hội nghị thượng đỉnh NATO ở Madrid, Tây Ban Nha.
Trước đó, tại cuộc họp báo, một phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Đức đã phát biểu rằng.
Quá trình phê chuẩn đơn xin gia nhập NATO của Phần Lan và Thụy Điển của Đức sẽ bắt đầu nhanh nhất có thể.
Thậm chí trước khi bắt đầu kỳ nghỉ hè của Quốc hội nước này.
Ngày 28 tháng 6, Thổ Nhĩ Kỳ, Thụy Điển và Phần Lan đã ký một bản ghi nhớ.
Trong đó nhấn mạnh cam kết của tất cả các bên, theo đó sẽ hỗ trợ nhau tối đa.
Để chống lại các mối đe dọa đối với an ninh của nhau.
Đồng thời, Thổ Nhĩ Kỳ cũng rút lại việc phản đối Phần Lan và Thụy Điển gia nhập NATO.
Phản ứng trước động thái trên, Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 29 tháng 6 tuyên bố.
Nga sẽ đáp trả tương xứng nếu NATO triển khai quân đội và cơ sở hạ tầng ở Phần Lan và Thụy Điển.
Sau khi hai nước tham gia liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu.
Với Thụy Điển và Phần Lan, chúng tôi không gặp những vấn đề như với Ukraine.
Nếu họ muốn gia nhập NATO, cứ tiếp tục.
Nhưng họ phải hiểu rằng trước đây họ không phải đối mặt với bất kỳ mối đe dọa nào.
Còn hiện tại, nếu các lực lượng quân sự và cơ sở hạ tầng được triển khai.
Đó, chúng tôi sẽ phải đáp trả tương xứng và tạo ra các mối đe dọa tương tự cho các vùng lãnh thổ.
Mà từ đó các mối đe dọa đối với chúng tôi được tạo ra.
Tổng thống Putin cũng cho rằng không thể tránh khỏi việc quan hệ giữa Moscow với Helsinki và Stockholm.
Sẽ trở nên khó khăn sau khi hai nước trở thành thành viên của NATO.